Năm 2019, ngành ngân hàng đạt được nhiều điểm sáng, không chỉ trong việc điều hành chính sách tiền tệ ổn định.
Lãi suất có nhiều cơ hội giảm mà các ngân hàng thương mại cũng đã tiếp tục cơ cấu lại hệ thống.
Đưa hoạt động ngân hàng lanh mạnh hơn, minh bạch hơn.
Bước sang năm 2020, theo phân tích của các chuyên gia kinh tế.
Thách thức của ngành ngân hàng vẫn là những điểm mà ngành chưa hoàn thiện được.
Thách thức đầu tiên của ngành ngân hàng là vấn đề xử lý nợ xấu.
Nguyên nhân là do chúng ta có nhiều quy định liên quan đến chuyển nhượng, buôn bán, thanh lý bất động sản.
Chưa thông thoáng, thủ tục còn rườm rà, phức tạp, thậm chí là chồng chéo.
Nên chưa tạo thuận lợi để các ngân hàng xử lý tài sản bảo đảm, khiến nợ xấu còn tồn tại.
Sang năm 2020, thị trường bất động sản có thể có những suy giảm.
Sẽ không tạo thuận lợi cho giải quyết tài sản thế chấp.
Nên vấn đề này sẽ khó mà được giải quyết nhanh, cần tiếp tục thận trọng xử lý.
Thách thức tiếp theo là trong năm 2020, quy định tỷ lệ an toàn vốn đối với ngân hàng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài và quy định về hệ thống kiểm soát hoạt động.
Sẽ có tác động trực tiếp đến hoạt động ngân hàng.
Bởi những quy định này liên quan đến vấn đề quản lý rủi ro và quản trị rủi ro của các ngân hàng.
Nên đây sẽ là thách thức cho một số ngân hàng để tăng vốn chủ sở hữu nhằm đáp ứng quy định.
Đặc biệt hiện nay, việc gọi vốn không dễ, việc gọi vốn trong nước giờ gặp khó khăn hơn.
Bởi cổ phiếu ngành ngân hàng không còn hấp dẫn như trước.
Vì các nhà đầu tư nước ngoài lại thường quan tâm nhiều hơn đến các ngân hàng cổ phần có vốn nhà nước.
Khiến các ngân hàng nhỏ và tầm trung thiếu vốn trầm trọng.
Cùng với hai vấn đề nêu trên, trong năm 2020, các ngân hàng còn gặp phải thách thức.
Về các vấn đề liên quan đến nghiệp vụ, nhất là bảo mật.
Trong khi năm 2019, nhiều vụ tài khoản thông tin của khách hàng bị đánh cắp vẫn xảy ra.
Ngoài ra, những ngân hàng mà ngân hàng nhà nước mua lại giá không đồng.
Cũng đặt ra thách thức trong quản lý hệ thống.
Ngân hàng nhà nước nên nghĩ đến việc sáp nhập các ngân hàng lại hoặc bán đi.
Và theo chương trình làm việc hôm nay ngày 2 tháng 1 sẽ diễn ra hội nghị tổng kết năm 2000.
Của Ngân hàng Nhà nước, dự kiến Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc sẽ tham dự.
Những thông tin cụ thể về hội nghị này chúng tôi sẽ gửi tới quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.